Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày 23 tháng 6 ở Bắc Bộ và Trung Bộ, trời nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt.
Với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 37 đến 40 độ C, có nơi từ 41 đến 42 độ C, độ ẩm tương đối thấp nhất trong ngày phổ biến từ 30.
Nắng nóng gây nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn do nhu cầu sử dụng điện tăng cao.
Nguy cơ cao cháy rừng ở các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ, nắng nóng còn có thể xảy ra tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt.
Với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao, nhất là đối với người cao tuổi và trẻ em.
Người dân cần hạn chế hoạt động ngoài trời trong thời gian cao điểm của nắng nóng, luôn trang bị cho mình và người thân những vật dụng bảo vệ nắng nóng tốt nhất.
Thời gian có nhiệt độ cao trên 35 độ C là từ 10 giờ đến 18 giờ hàng ngày.
Chỉ số tia UV ở Hà Nội và Đà Nẵng có giá trị từ 9 đến 10 với mức ảnh hưởng nguy cơ gây hại rất cao đối với cơ thể con người khi tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng.
Khu vực Hà Nội có mây, ngày nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.